Ngày 21 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Chu Viết Thông.
Sinh năm 1975, ngụ tại thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cuối tháng 12 năm 2023, Chu Viết Thông biết được con của người đàn ông 50 tuổi ngụ tỉnh Ninh Thuận.
Bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 khởi tố bắt tạm giam.
Cho nên Thông đã điện thoại liên lạc với người đàn ông này và tự xưng mình là cán bộ công an tp hcm.
Đang thụ lý vụ án của con ông và có thể lo chạy án cho con ông được tại ngoại, không bị tạm giam.
Thông đã sử dụng giấy tờ tùy thân giả để tạo lòng tin với người đàn ông này.
Tin lời của Thông, người đàn ông đã đồng ý gặp và nhiều lần chuyển khoản cho Thông số tiền hơn 70 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, Thông tắt điện thoại và cắt liên lạc.
Nạn nhân đã đến công an trình báo.
Nhận được tin báo, công an quận 11 phối hợp phòng cảnh sát hình sự cùng các đơn vị liên quan.
Khẩn trương truy xét xác minh bắt đối tượng.
Ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11.
Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp Công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ Thông và di lý về thành phố Hồ Chí Minh để tiếp tục đấu tranh làm rõ.